Quyết định tạm thời không giữ chức chủ tịch Liên đoàn bóng đá xứ Bạch Dương trong vòng 6 tháng.
Thông tin trên được đích thân ông Mutko công bố trước báo giới trong cuộc họp diễn ra ở thủ đô Moscow của Nga.
Nguyên nhân được đưa ra là bởi ông đang trong quá trình chuẩn bị các thủ tục để kháng cáo quyết định cấm tham dự.
Mọi hoạt động thể thao trọn đời mà Ủy ban Olympic quốc tế vừa đưa ra với cá nhân ông.
Đầu tháng 12 vừa qua, IOC đã quyết định đưa ra án phạt dành cho ông Mutko.
Người giữ chức Bộ trưởng Thể thao của Nga trong thời gian diễn ra Đại hội Thể thao Sochi.
Mà IOC cáo buộc bao che sử dụng doping của đoàn thể thao Nga.
Trong vài năm qua, nhiều môn thể thao Nga đã bị cấm thi đấu quốc tế.
Nhiều vận động viên của xứ Bạch Dương cũng bị cấm thi đấu suốt đời.
Ở Olympic mùa đông 2018 tại Pyeongchang, Hàn Quốc vào năm sau, thể thao Nga cũng không được thi đấu.
Các vận động viên trong sạch muốn tham dự Olympic phải thi đấu dưới ngọn cờ trung lập.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.